Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Sự phiên khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trước đó, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu Quốc hội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp đó, Quốc hội họp phiên chủ bị để thảo luận thông qua chương trình kỳ họp.
Tại phiên họp trù bị, các vị đại biểu Quốc hội đã mặc niệm nguyên Tổng Bí thư.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Đỗ Mười, đại biểu Quốc hội khóa 24, 5, 6, 7, 8 và 9.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại biểu Lê Minh Thông, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa.
Thông báo nội dung kỳ họp thứ 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đây là kỳ họp giữa nhiệm kỳ nên Quốc hội sẽ xem xét, quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Bên cạnh việc xem xét, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
ngân sách nhà nước năm 2018, quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019.
Quốc hội sẽ xem xét, đánh giá toàn diện việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về kế hoạch 5 năm 2016-2020 trong nửa nhiệm kỳ, đánh giá 3 năm việc thực hiện chính sách.
Đối với vùng dân tộc thiểu số và miền núi, để từ đó đề ra các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc, tận dụng tối đa nguồn lực, cơ hội phát triển nhằm thực hiện thắng lợi.
Bền vững các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra. Cùng với đó, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 9 dự án luật.
Và một nghị quyết, đồng thời cho ý kiến 6 dự án luật khác nhằm tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, đẩy mạnh cải cách.
Tư pháp, củng cố quốc phòng an ninh, đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Phát huy trí tuệ, đoàn kết, dân chủ, tập trung nghiên cứu, tích cực thảo luận, góp họp, đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng xem xét.
Đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan để tạo cơ sở.
Quan trọng cho Việt Nam tiếp tục hội nhập quốc tế sâu rộng, tạo động lực mới cho sự phát triển của đất nước.
Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn lại những vấn đề liên quan đến việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ.
Của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trong việc thực hiện.
Các nghị quyết của Quốc hội. Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ.
Do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn. Kỳ họp thứ 6, Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước, xem xét.
Phê chuẩn việc miễn nhiệm và bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đồng thời thảo luận.
Quyết định một số vấn đề quan trọng khác theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Nhấn mạnh kỳ họp thứ 6 có nhiều nội dung quan trọng, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội căn cứ vào tình hình.
Thực tế của đất nước, của địa phương nơi mình đại diện, nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy trí tuệ.
Đoàn kết, dân chủ, tập trung nghiên cứu, tích cực thảo luận, góp phần vào thành công của kỳ họp.
Đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.